một nạn nhân tử vong là anh đinh quang ninh công nhân trực bảo đảm giao thông

ngày mười bốn tháng mười hai tại nhà hát lớn hà nội
nhà hát kịch việt nam đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm sáu mươi năm

Phát biểu tại lễ kỷ niệm, nghệ sĩ nhân dân Anh Tú, Phó Giám đốc phụ trách nhà hát cho biết.
Nhà hát kịch Việt Nam, tiền thân là Đoàn Văn công Trung ương.
Được thành lập năm 1952 tại chiến khu Việt Bắc.
Năm năm xây dựng và trưởng thành, đến nay, Nhà hát kịch Việt Nam đã có hơn 15 thế hệ diễn viên kế tiếp nhau.
Với 20 nghệ sĩ nhân dân, gần 60 nghệ sĩ ưu tú và tự hào là cánh chim đầu đàn.
Là anh cà đỏ của nền nghệ thuật sân khấu Việt Nam.
Năm năm qua, Nhà hát kịch Việt Nam đã tạo ra nhiều thế hệ nghệ sĩ lừng danh.
Tài năng của họ đã để lại dấu ấn trong lòng công chúng.
Đó là thế hệ vàng của sân khấu kịch nói Việt Nam.
Với những tên tuổi lừng lẫy như nghệ sĩ nhân dân Thế Lữ.
Nghệ sĩ nhân dân Song Kim, nghệ sĩ nhân dân Đào Mộng Long, nghệ sĩ nhân dân Trọng Khôi.
nhà hát kịch việt nam đã có hơn mười năm thế hệ diễn viên kế tiếp nhau
với hai mươi nghệ sĩ nhân dân thế lữ nghệ sĩ nhân dân đào mộng long nghệ sĩ nhân dân trọng khôi
Sân khấu Mỹ. 65 năm qua, Nhà hát kịch Việt Nam đã dàn dựng và biểu diễn thành công hàng trăm vở diễn.
Trong đó có nhiều vở diễn lớn như Phút thứ ba bi tráng, Bài ca Điện Biên.
Hồn Trương Ba ra hàng thịt, nghêu sò ốc hến. Đại đội trưởng của tôi.
Vụ án người đốt đền, Vua Lia được khán giả trong nước cũng như nước ngoài hưởng ứng nồng nhiệt.
Đây cũng là vở diễn gây được tiếng vang lớn tại nhiều liên hoan sân khấu quốc tế.
Rất vui và rất tự hào về một cái nhà hát mà đã có 65 năm lịch sử.
Và cái niềm vui lớn nhất đó là sau 5 năm chúng tôi đã cố gắng vượt qua rất nhiều khó khăn.
Để lấy lại được cái thương hiệu Anh Cả Đỏ.
Mà những năm trước do những hoàn cảnh khó khăn đã có lúc lu mờ trong lòng công chúng.
Thì bây giờ Nhà hát kịch Việt Nam với thương hiệu Anh Cả Đỏ đã trở lại.
Và các thế hệ nghệ sĩ của nhà hát kịch Việt Nam, kể cả các thế hệ đã nghỉ hưu.
Cho đến các thế hệ nghệ sĩ hôm nay, ai ai cũng rất là vui mừng.
Nối tiếp truyền thống cha anh, các nghệ sĩ diễn viên của Nhà hát kịch Việt Nam hôm nay.
Cũng đã nỗ lực hết sức mình trong từng vở diễn.
Đặc biệt, trong 5 năm qua, vượt qua những áp lực kinh tế thị trường.
Nhà hát đã giản dựng và biểu diễn nhiều tác phẩm, tạo dấu ấn tốt đẹp trong lòng khán giả yêu nghệ thuật.
Với những đóng góp to lớn cho nghệ thuật sân khấu nước nhà.
Nhà hát kịch Việt Nam đã vinh dự được Chủ tịch nước tặng huân chương lao động hạng nhất cao quý.
Ban Tôn giáo Chính phủ Việt Nam phối hợp cùng Bộ Lễ nghi và Tôn giáo Campuchia.
Đã tổ chức hội nghị trao đổi kinh nghiệm về công tác tôn giáo.
Nhằm chia sẻ kinh nghiệm phát triển tôn giáo.
Góp phần xây dựng khu vực biên giới chung hòa bình, ổn định cùng phát triển.
Phát biểu tại buổi khai mạc, đồng chí Vũ Chiến Thắng, trưởng ban Tôn giáo Chính phủ Việt Nam.
Bày tỏ vui mừng khi hai dân tộc đang có những hoạt động kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Đồng chí cũng nhấn mạnh mối quan hệ láng giềng hợp tác hữu nghị truyền thống giữa hai nước.
Việt Nam Campuchia đã và đang được lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân hai nước.
Tích cực dung đắp, củng cố và phát triển.
Trên cơ sở đó và thực hiện thỏa thuận hợp tác về công tác tôn giáo.
Giữa Ban Tôn giáo Chính phủ Việt Nam và Bộ Lễ nghi và Tôn giáo Campuchia.
Hội nghị trao đổi kinh nghiệm về công tác tôn giáo giữa các tỉnh có chung đường biên giới Việt Nam Campuchia.
Được tổ chức nhằm chia sẻ kinh nghiệm công tác tôn giáo, bàn biện pháp phối hợp giải quyết các vấn đề.
Còn tồn tại trong hoạt động tôn giáo tại khu vực biên giới, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Thực hiện quyền tự do tôn giáo, góp phần xây dựng biên giới hòa bình, ổn định, cùng phát triển.
Vì quyền lợi chung của nhân dân hai nước.
Hội nghị trao đổi kinh nghiệm về công tác tôn giáo diễn ra từ ngày 13 tháng 12 năm 2017.
Đến ngày 20 tháng 12 năm 2017 tại thành phố Cần Thơ.
Thực hiện bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam với Cục Cảnh sát biển Trung Quốc.
vào tháng tám năm hai nghìn mười sáu
Từ ngày 10 đến ngày 15 tháng 12, đoàn cán bộ sĩ quan trẻ Cảnh sát biển Việt Nam.
Đã đến giao lưu với đoàn cán bộ sĩ quan trẻ cảnh sát biển Trung Quốc.
Tại thành phố Nam Ninh và phòng Thành Cảng thuộc tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Chương trình giao lưu diễn ra 5 ngày, từ ngày mười đến ngày 15 tháng 12 năm 2015.
Với nhiều hoạt động diễn ra như tọa đàm, trao đổi và chia sẻ kinh nghiệm.
Về hoạt động tuần tra liên hợp nghề cá vùng đánh cá chung Vịnh Bắc Bộ.
Xây dựng các biện pháp nhằm nâng cao công tác đấu tranh phòng chống tội phạm buôn lậu.
Gian lận thương mại, tội phạm ma túy, chống khủng bố trên tuyến biển.
Và những kinh nghiệm trong xây dựng về chính trị tư tưởng trong lực lượng cảnh sát biển.
Ngoài ra còn có các hoạt động văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao, ôn lại truyền thống và trồng cây lưu niệm.
Đây là chuyến giao lưu đầu tiên đối với tuổi trẻ hai lực lượng.
Nhằm tiếp tục phát huy truyền thống hữu nghị tốt đẹp của Đảng, nhân dân hai nước.
Là dịp để tuổi trẻ hai lực lượng tăng cường xây dựng mối quan hệ tốt đẹp.
Vì một vùng biển hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Tiếp nối chương trình.
tiếp nối chương trình ứng dụng công nghệ di động
Trong dự án phát triển trẻ em toàn diện.
Phát huy vai trò của những người có uy tín trong xây dựng nông thôn mới.
Vừa qua tại Hà Nội, Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc tại Việt Nam và Bộ Y tế.
Đồng tổ chức hội thảo tham vấn quốc gia về ứng dụng công nghệ di động.
Trong dự án phát triển trẻ em toàn diện.
Với mục tiêu giảm thiểu tử vong mẹ và suy dinh dưỡng thấp còi ở trẻ em.
Bảo đảm trẻ phát triển toàn diện và phát huy tối đa tiềm năng.
Chương trình phát triển trẻ em toàn diện của UNICEF Việt Nam.
Sẽ sử dụng ứng dụng công nghệ điện thoại di động hay còn gọi là MIECD.
MIECD là hệ thống công nghệ di động hiện đại cho phép thu thập dữ liệu.
Và phân tích thông tin quan trọng của bà mẹ và trẻ em theo thời gian thực.
Nhằm hỗ trợ trong việc chủ động cung cấp các can thiệp hợp lý.
Và đúng thời điểm để cứu sống bà mẹ và trẻ em.
Dự án phát triển trẻ em toàn diện sẽ được thí điểm.
Tại các xã khó khăn của ba tỉnh Con Tum, Gia Lai và Điện Biên.
Ước tính sẽ có khoảng 35.000 trẻ em từ 0 đến 8 tuổi.
Và 25.000 phụ huynh và người chăm sóc được hưởng lợi từ sáng kiến MIECD.
Mới đây tại nhà thờ Cửa Bắc, Đại sứ quán Đức tại Hà Nội đã phối hợp với Viện Goethe.
Tổ chức hội chợ Giáng sinh phong cách Đức tại Hà Nội.
Ngay trong ngày đầu tổ chức, hội chợ đã thu hút đông đảo người dân và du khách đến tham quan và mua sắm.
Hội chợ gồm 13 gian hàng trưng bày và bán đồ thủ công.
Trong đó có một số món đồ trang trí.
Giáng sinh và món ăn truyền thống của Đức.
Các gian hàng tài trợ Giáng sinh được mô phỏng hình ảnh những căn nhà gỗ tại Đức.
Đồng thời, điểm nhấn của khu chợ là một cây thông Noel cao 8 mét được trang trí rực rỡ, bắt mắt.
Đặc biệt khi đến với hội chợ, những người tham gia còn rất bất ngờ và hứng thú.
Khi được thưởng thức những tác phẩm âm nhạc cổ điển và các bài hát Giáng sinh quốc tế.
Được thể hiện bằng chính những nhạc cụ đậm chất dân tộc của Việt Nam.
Hội chợ Giáng sinh phong cách Đức sẽ diễn ra từ nay đến hết ngày 16 tháng 12 năm 2015.
Thưa quý vị, cùng với việc chú trọng phát triển hạ tầng du lịch.
Trong thời gian gần đây, thành phố Đà Nẵng, trung tâm du lịch lớn của cả nước.
Đang hướng đến góc nhìn mới từ sự thân thiện và mến khách qua ý thức người dân.
Xuất phát từ việc thiếu nhà vệ sinh công cộng cho người dân và du khách.
Mô hình xã hội hóa nhà vệ sinh cộng đồng hình thành với tên gọi thoải mái như ở nhà.
Do Hội Doanh nghiệp quận Hải Châu khởi xướng từ năm 2015.
Kêu gọi sự cởi mở từ các hộ kinh doanh nhà hàng, khách sạn, quán cà phê.
Dọc các tuyến phố chính.
Các hộ kinh doanh tự nguyện chia sẻ nhà vệ sinh của mình bằng cách dán các logo.
Ở vị trí dễ nhìn như một lời mời người dân, du khách sử dụng miễn phí nhà vệ sinh.
Ở đây một cách tự nhiên, thoải mái như ở nhà.
Một cử chỉ thân thiện của người dân Đà Nẵng góp phần bảo vệ môi trường.
Và tạo dựng thêm hình ảnh đẹp cho thành phố. Mình thấy hưởng cái phong trào này nó rất tốt và rất có ý nghĩa, bởi rằng nhiều lúc cái chuyện mà nhớ không gặp cái chuyện ngoài đường cũng không đó thì mình như tại thì tạo cho khách một cái chỗ giống như thoải mái như ở nhà mình. Đối với một thành phố du lịch như thế này thì việc đó sẽ thúc đẩy thêm sự thân thiện và cái nhu cầu thiết yếu của người.
Nếu có không may điện thoại hết pin thì một thùng rác thông minh ở Đà Nẵng.
Sẽ là một trong những trạm sạc hiệu quả và tiện lợi.
Thiết kế nhỏ gọn, có hai ngăn phân loại rác hữu cơ và vô cơ.
Tấm pin năng lượng mặt trời, ổ cắm sạc điện thùng rác được bố trí phù hợp.
Với cảnh quan thành phố.
Chúng đang trở thành một điểm nhấn ấn tượng trên những.
Con đường. Em tới đây lần thứ hai và thấy thùng rác ở đây là rất tiện lợi. Và khi mà đi xa mà hết pin đột xuất thì không dám vào quán xá để nhờ sạc nên có ngại, nên có cái thùng rác ở đây là sạc thì rất tiện lợi. Đà Nẵng đang hướng đến thành phố sự kiện trong tương lai gần.
Những mô hình cộng đồng cùng chung tay xây dựng những tiện ích xã hội.
Là cách làm hay, góp phần tạo dựng nét văn minh và thân thiện trong lòng một đô thị phát triển.
Hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức sơ kết công tác tìm kiếm.
Quy tập hài cốt liệt sĩ giai đoạn 2015-2017 và triển khai nhiệm vụ trong thời gian tới.
Trong hơn 2 năm qua, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Nam đã tiếp nhận 448 thông tin.
Về nơi chôn cất liệt sĩ.
Qua đó đã xác minh, cung cấp, trả lời 335 trường hợp thông tin tìm mộ liệt sĩ.
Chuyển giao hơn 9.500 thông tin về liệt sĩ hy sinh trên địa bàn tỉnh cho 16 tỉnh, thành phố.
Thời gian tới, tỉnh Quảng Nam tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động nhân dân cung cấp thông tin, tích cực thu thập và xử lý thông tin phục vụ tìm kiếm.
Quy tập hài cốt liệt sĩ.
Các cơ quan chức năng của tỉnh sẽ tiếp tục tổ chức xác minh, kết luận, tìm kiếm.
Quy tập và cung cấp thông tin kịp thời đến gia đình liệt sĩ, tổ chức lấy mẫu sinh phẩm.
Phục vụ công tác giám định ADN, xác định danh tính hài cốt liệt sĩ còn thiếu theo hướng dẫn của Trung ương.
Để mang ánh sáng điện thắp sáng cho những tuyến đường quê.
Cũng như giúp cho các hộ nghèo và gia đình chính sách sử dụng lưới điện an toàn.
Công ty Điện lực Quảng Bình đã lắp đặt nhiều hệ thống điện và tiến hành sửa chữa thay mới miễn phí.
Cho hàng trăm hộ gia đình. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Với phương châm trao niềm tin, gửi yêu thương.
Thời gian qua, công ty điện lực Quảng Bình đã huy động hàng trăm công nhân về các làng bản.
Thôn xóm đến từng nhà dân để tiến hành sửa chữa và lắp đặt điện miễn phí cho các hộ gia đình nghèo.
Và gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn, giúp bà con có được nguồn điện sáng đầy đủ, an toàn phục vụ sinh hoạt.
Bên cạnh đó, đoàn thanh niên Công ty Điện lực Quảng Bình cũng đã tổ chức lắp đặt hệ thống đường điện.
Bóng đèn đưa ánh sáng điện đến các đường quê hẻo lánh với chương trình Thắp sáng đường quê.
Những công trình này có ý nghĩa quan trọng giúp việc sinh hoạt đi lại của người dân được thuận lợi.
Bảo đảm an toàn giao thông và an ninh trật tự, góp phần vào việc xây dựng nông thôn mới.
Tôi có một cảm xúc rất là phấn khởi và vui vẻ và cũng xin được là cảm ơn công ty điện lực Quảng Bình.
Đã là tài trợ để rồi giúp cho xã Hòa Thanh nói chung và trong đó có thôn Thanh Tân là nói riêng.
Có một công trình thắp sáng đường quê để rồi là tạo cái dấu ấn để thực hiện công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi năm 2000.
Và qua đó cũng giúp cho là thôn cũng như xã là đảm bảo về công tác an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây cũng là dịp để công ty Điện lực Quảng Bình bày tỏ cái sự cảm ơn và tri ân đến quý lãnh đạo.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương các cấp, quý khách hàng và nhân dân trên địa bàn tỉnh.
Đã luôn quan tâm, hỗ trợ, tạo điều kiện cũng như sự hợp tác, chia sẻ của quý khách hàng.
Đã giúp cho công ty Điện lực Quảng Bình thực hiện hoàn thành tốt các cái.
Nhiệm vụ sản xuất kinh doanh và các cái nhiệm vụ chính trị trên địa bàn tỉnh nhà.
Có thể thấy với những hoạt động thiết thực và ý nghĩa này, Công ty Điện lực Quảng Bình đã tạo dựng được niềm tin của người dân.
Đồng thời thể hiện trách nhiệm của ngành điện đối với cộng đồng.
Thưa quý vị, phát huy vai trò của người có uy tín là một chủ trương lớn của Đảng, Nhà nước ta.
Nhằm khích lệ những người có uy tín gương mẫu đi đầu và vận động nhân dân.
Hăng hái tham gia các phong trào thi đua yêu nước, tích cực lao động sản xuất.
Xóa đói giảm nghèo. Họ chính là những người đóng vai trò đoàn kết, động viên nhân dân.
Giúp nhau phát triển kinh tế gia đình, xây dựng quê hương và từng bước hoàn thành các tiêu chí.
Trong chương trình xây dựng nông thôn mới, ghi nhận tại huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Tuyến đường liên thôn được bê tông hóa trên 1 km này được nhân dân thôn Nạng, xã Phú Thịnh, huyện Yên Bình.
Hoàn thành cách đây không lâu. Để hoàn thành tuyến đường, người dân trong thôn đã tự nguyện.
Đóng góp mỗi hộ gia đình 2 triệu đồng. Nhiều hộ gia đình còn tự nguyện hiến đất để tuyến đường.
Trở nên thẳng đẹp hơn. Có đường bê tông đã giúp nhân dân trong thôn đi lại được thuận tiện hơn.
Không còn phải chịu cảnh nắng bụi mưa lầy như trước kia. Có được kết quả đó là do tri bộ và chính quyền.
Thôn Nạng, xã Phú Thịnh đã làm tốt vai trò tuyên truyền, vận động nhân dân thực hiện xây dựng nông.
Thôn mới, trong đó phải kể đến vai trò của trưởng ban công tác mặt trận thôn, ông Nguyễn Đình Chiến.
Người có uy tín trong cộng đồng. Trước hết thì bản thân mình này, thế rồi các cái thành viên trong gia đình mình, rồi anh em con cháu mình là phải thực hiện trước. Đấy, thực hiện trước. Tất cả các cái chủ trương đều phải đóng góp hết.
Ông Lương Bá Tảo ở thôn Suối Chép, xã Thịnh Hưng, huyện Yên Bình cũng là một trong những.
Người có uy tín trong cộng đồng, ông Tảo luôn đi đầu gương mẫu từ phát triển kinh tế gia đình.
Đến vận động nhân dân tham gia các phong trào thể dục thể thao, xây dựng đời sống văn hóa ở khu.
Dân cư. Trong đó bản thân ông đã tự nguyện hiến đất của gia đình và vận động nhân dân trong thôn.
Cùng góp công sức để làm sân bóng chuyển hơi.
Cái chỗ đường vào nhà tôi là tôi tự tôi mời anh em thanh niên đến để làm cái sân đó. Thế cái sân đó.
Làm được một năm nay rồi, thì lúc đó là mới có hơn một chục người, chứ cho đến năm nay là đã được.
Hơn một năm rồi thì phát triển đến 40 người tham gia. Ví dụ như ngay cái quyên góp các thứ là.
Tôi phải đứng đầu ra và đồng thời vận động các anh trên xã là tham gia ủng hộ thêm vào để xây dựng.
Được cái sân bóng đầu tiên, sau đó nó có phong trào cái thì nó phát triển đến cái sân.
Trong 5 năm qua, những người có uy tín đã cùng mặt trận Tổ quốc huyện phối hợp với chính quyền và.
Các tổ chức đoàn thể địa phương vận động nhân dân đóng góp trên 20 tỷ đồng, hiến gần 250.000 m.
đất và góp 60.000 ngày công lao động để mở mới, kiên cố hóa được trên 100 km đường giao thông.
Nông thôn và xây dựng gần 60 hội trường thôn, qua đó góp phần không nhỏ cùng cấp ủy, chính quyền và.
Nhân dân địa phương hoàn thành các mục tiêu trong xây dựng nông thôn mới.
Địa phương chúng tôi thì đã phát huy được cái vai trò là tuyên truyền vận động gia đình, con cháu và nhân dân.
Nhân dân chấp hành tốt các đường lối chủ trương sách của Đảng và Nhà nước. Trong đó thì tập trung.
Vào hoạt động tuyên truyền trong cái dịp này là để nhân dân là hiến đất thế và đóng góp sức của sức để xây dựng.
Đường giao thông nông thôn. Những người có uy tín trong cộng đồng của huyện Yên Bình đã góp phần.
Không nhỏ trong việc tập hợp, xây dựng khối đại đoàn kết, thực hiện hiệu quả các phong trào thi đua.
Không ngừng nâng cao đời sống mọi mặt của nhân dân, thực hiện thắng lợi mọi mục tiêu xây dựng nông thôn mới.
Trong phần tin quốc tế, Quốc hội Anh được trao quyền quyết định về thỏa thuận Brexit.
Họp báo cuối năm, Tổng thống Putin kêu gọi Nga cần trở thành một nước hiện đại với nền kinh tế công nghiệp cao.
Quốc hội Anh vừa nhất trí ủng hộ một nội dung sửa đổi dự luật về Brexit của chính phủ.
Trao cho các nghị sĩ quyền bỏ phiếu đối với thỏa thuận cuối cùng giữa Anh và Liên minh châu Âu. Đây.
Được cho là một đòn giáng mạnh vào Thủ tướng Anh Theresa May, cũng là động thái sẽ khiến cho tiến.
Trình đàm phán Brexit có thể chật vật hơn. Dự luật về Brexit.
Sửa đổi được Quốc hội Anh thông qua với số phiếu sít sao với 309 phiếu.
Thuận, 305 phiếu chống và một phiếu trắng. Chính phủ Anh đã bày tỏ thất vọng về cuộc bỏ phiếu trên.
Khẳng định sẽ tiếp tục có những sửa đổi sâu hơn với dự luật để bảo đảm dự luật này sẽ thực hiện.
Được những mục tiêu thiết yếu nhất. 11 nghị sĩ thuộc đảng bảo thủ của bà May đã nỗ lực kêu gọi.
Thông qua dự luật. Những nghị sĩ này khẳng định hành động của họ không phải là nỗ lực ngăn chặn.
Brexit mà nhằm ủng hộ quyền tối thượng của Quốc hội Anh.
Động thái này diễn ra trong thời điểm được đánh giá là khó khăn đối với Thủ tướng Theresa May khi.
Bà sẽ tham dự hội nghị thượng đỉnh EU để hối thúc 27 nhà lãnh đạo châu Âu nhất trí thúc đẩy sớm.
Đàm phán giai đoạn hai với Anh về quan hệ thương mại song phương trong tương lai.
Nước Nga cần phải hướng về tương lai là một nước hiện đại với hệ thống chính trị linh hoạt.
Nền kinh tế dựa trên công nghệ cao, năng suất lao động phải tăng lên nhiều lần. Đây là tuyên bố của.
Tổng thống Nga Vladimir Putin trong cuộc họp báo lớn thường niên vừa diễn ra.
Tổng thống Putin cho biết định hướng quan trọng nhất của chính quyền là nâng cao thu nhập của người.
Dân, tập trung phát triển cơ sở hạ tầng, y tế, giáo dục, phát triển công nghệ cao, tăng năng suất.
Lao động. Tổng thống Putin cũng cho biết nền kinh tế Nga đã khắc phục được ảnh hưởng của việc giá.
Dầu giảm mạnh cũng như các biện pháp trừng phạt của phương Tây và đã có tăng trưởng. Đầu tư trực.
Tiếp nước ngoài vào kinh tế Nga năm 2017 tăng gấp đôi so với năm 2016, đạt 23 tỷ đô la Mỹ.
Chi tiêu quốc phòng của Nga năm 2018 sẽ ở mức 2,8 nghìn tỷ rúp. Ngoài ra, Tổng thống Nga cũng nêu.
Rõ, việc khai thác Bắc Cực cần phải đi đôi với bảo đảm an ninh quân sự và an ninh sinh thái.
Ông Putin cũng kêu gọi dung hòa giữa phát triển kinh tế và bảo vệ môi trường.
Mexico và Liên minh châu Âu EU có thể đạt được một thỏa thuận khung cho Hiệp định Thương mại Tự do.
FTA song phương vào cuối năm nay, bất chấp những khác biệt còn tồn đọng trong vấn đề tiếp cận thị.
Trường nông nghiệp. Đây là tuyên bố của Bộ trưởng Kinh tế Mexico trong bối cảnh EU đang phát đi tín.
Hiệu phản đối chủ nghĩa bảo hộ mậu dịch. Phát biểu bên lề hội nghị Bộ trưởng tổ chức.
Thương mại Thế giới WTO đang diễn ra tại Buenos Aires. Bộ trưởng Kinh tế Mexico.
Ildefonso Guajardo cho biết hiện nước này và EU đang trong quá trình đàm phán kỹ thuật và chuẩn bị cho.
Hội nghị cấp cao trong tuần tới. Theo ông, có khả năng hai bên sẽ ký kết một thỏa thuận về nguyên.
Tắc trước cuối năm nay, song mọi chuyện sẽ phụ thuộc các cuộc đàm phán kỹ thuật ở.
Chúng tôi đã đạt được nhiều tiến triển lớn. Tuy nhiên, như mọi khi, vấn đề nông nghiệp vẫn là.
Vấn đề quan trọng và phức tạp, đặc biệt trong việc tiếp cận thị trường nông nghiệp ở cả hai phía. Chúng.
Tôi đã có được sự chắc chắn nhất định liên quan đến các cơ chế giải quyết tranh chấp đầu tư.
Que bueno, pues como sabemos existe un modelo ya establecido entre los europeos y los canadienses. Và đã có sẵn một mô hình giữa châu Âu và Canada. Hiện Mexico và EU đang có một thỏa thuận ký kết.
Từ năm 2000. Theo đó nhất trí giảm thuế về nguyên tắc đối với hàng hóa công nghiệp.
Năm 2015, hai bên đã nhất trí hiện đại hóa quan hệ thương mại song phương và.
Tiến hành nhiều vòng đàm phán trong năm ngoái. Cuộc tổng bãi công vừa xảy ra tại Hy Lạp nhằm.
Phản đối kế hoạch cắt giảm ngân sách và cải cách lao động đã làm tê liệt các dịch vụ công và nhiều.
Hoạt động giao thông đường sắt, đường thủy. Nhiều chuyến bay nội địa cùng hoạt động tại các trường.
Học và bệnh viện cũng bị ảnh hưởng do cuộc bãi công kéo dài sang ngày thứ hai này.
Các nghiệp đoàn Hy Lạp đã kêu gọi tổng bãi công.
Trong vòng 24 giờ để phản đối kế hoạch cắt giảm ngân sách và sửa đổi quy định lao động sắp được đưa.
Ra bỏ phiếu tại Quốc hội. Ngoài cuộc tổng bãi công, một số cuộc biểu tình riêng lẻ khác cũng diễn.
Ra tại thủ đô Athens và một số thành phố lớn của Hy Lạp trong ngày hôm qua. Hiện Bộ Tài chính Hy.
Lạp đang duy trì chính sách thuế cao với mục tiêu đưa thặng dư ngân sách lên mức tương đương 3,8.
Tổng sản phẩm quốc nội GDP, không tính các khoản nợ trong năm 2018. Hồi cuối tháng trước.
Bộ Tài chính tuyên bố có thể tiến hành cắt giảm thuế trong năm 2018, thời điểm Hy Lạp dự kiến.
Chấm dứt gói cứu trợ thứ ba trị giá 86 tỷ euro. Nắng nóng kỷ lục năm 2016 hoàn toàn là do tác.
Động của biến đổi khí hậu mà nguyên nhân chính là các hoạt động của con người, trong đó có việc.
Sử dụng các nhiên liệu hóa thạch. Đây là kết luận được đưa ra từ nghiên cứu của nhóm hơn 100 nhà.
Khoa học đến từ 18 quốc gia, công bố trên tạp chí chuyên đề của Cộng đồng Khí tượng Mỹ.
Báo cáo tổng hợp 27 phân tích chuyên sâu về các hiện tượng thời tiết cực đoan ở năm lục địa và hai đại dương.
Và đưa ra kết luận rằng con người đã khiến khí hậu biến đổi thành một hình thái mới với nhiều diễn biến.
Cực đoan hơn. Trong năm 2016, tại châu Á và Ấn Độ đã phải hứng chịu đợt nắng nóng kỷ lục từ tháng 3.
Đến tháng 5, khiến 580 người thiệt mạng. Trong khi Thái Lan đã tiêu thụ lượng điện năng cao kỷ lục khi.
Người dân đồng loạt sử dụng máy điều hòa nhiệt độ liên tục trong thời gian dài. Một số khu vực khác như Alaska của Mỹ.
Ghi nhận được mực nước biển tăng lên cao nhất trong vòng 35 năm qua. Trong khi đó, các đợt hạn hán.
Ở Nam Phi đã tăng gấp 3 lần trong vòng 50 năm qua, được cho là do biến đổi khí hậu mà tác nhân chính.
Là con người. Theo các nhà khoa học, biến đổi khí hậu cũng là nguyên nhân chính khiến tần suất.
Enino xuất hiện nhiều hơn và gây ra những hiện tượng thời tiết cực đoan hơn.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân.

đối với các nhà khoa học biến đổi khí hậu cũng là nguyên nhân chính khiến tần suất liên tục do biến đổi khí hậu mà tác nhân chính khiến tần suất liên tục